Đảo gọi điện đến đề nghị mua tài liệu của cảnh sát phòng cháy chữa cháy. Có cái cuộc điện thoại và đó là tự giới thiệu là ảnh giới thiệu là ảnh là người của công an tỉnh, ở phòng cháy chữa cháy công an tỉnh. Nó là sắp tới có một cái đợt tập huấn, nên là bên phòng cháy chữa cháy gửi tài liệu trước về anh tham khảo. Thì sẵn đó anh đóng luôn, của bao nhiêu tiền, anh nói là 800 ngàn. Cũng với thủ đoạn trên, anh Nguyễn Tô Hoài Nam, một kỹ sư điện ở thành phố Quảng Ngãi đã cẩn trọng và vạch trần thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo. Bây giờ nếu anh khui ra mà nếu hóa đơn không phải công an phòng cháy chữa cháy của tỉnh anh không anh còn có tiền như chưa? Thấy không? Tắt liền thấy không? Nó lừa đảo. Nó dám nói với anh là nó là của phòng cháy chữa cháy. Có hành vi là đe dọa cơ sở là sẽ tiến hành kiểm tra công tác an toàn phòng cháy cháy. Sau đó đối tượng là đề nghị chủ doanh nghiệp, chủ hộ kinh doanh cá thể là chuyển tiền qua bưu điện cho các nhân viên bưu điện. Thì nhận thấy tôi thấy vấn đề này là đây là một hành vi vi phạm pháp luật, làm thiệt hại về tài sản đối với các tổ chức cá nhân, cũng như là hạ thấp cái uy tín của lực lượng công an nhân dân nói chung và của lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh khuyến cáo các cơ quan, doanh nghiệp và nhân dân cần đề cao cảnh giác, chủ động phòng ngừa, đấu tranh và tố giác các hành vi, thủ đoạn mạo danh lừa đảo nêu trên.
Khi gặp các trường hợp trên, kịp thời báo ngay cho phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ qua số điện thoại 114 hoặc công an đơn vị địa phương gần nhất để xử lý.

Báo Pháp luật Thành phố Hồ Chí Minh có bài An toàn cho người đi du lịch là số 1, ghi nhận nhiều doanh nghiệp, các cơ sở lưu trú, các địa phương đề nghị trong bối cảnh hiện nay, mỗi đơn vị cá nhân cần phải quán triệt và thực hiện nghiêm túc các quy định về phòng chống dịch, không để xảy ra tình trạng lơ là chủ quan.
Thưa quý vị, từ câu chuyện 1.290 khách mua hàng online 1.559 hộp pate Minh Chay có chứa vi khuẩn và độc tố cho thấy vẫn còn nhiều kẽ hở.
Trong quản lý hoạt động kinh doanh thực phẩm online. Ghi nhận về vấn đề này, báo Kinh tế và Đô thị có bài.
Quản lý kinh doanh thực phẩm bán online, luật chưa theo kịp thực tế.
Thực tế kinh doanh thực phẩm online đang phát huy thế mạnh mang lại nhiều tiện lợi cho khách hàng, tuy nhiên cũng tiềm ẩn nhiều rủi ro về chất lượng sản phẩm.
Đã có không ít vụ việc treo đầu dê bán thịt chó xảy ra và người mua hàng phải chịu thiệt.
Cùng với đó là nhiều bất cập trong quản lý chất lượng thực phẩm, tiềm ẩn nguy cơ ảnh hưởng tới sức khỏe của người dùng.
Đại diện các cơ quan quản lý cho biết rất khó để kiểm soát kinh doanh thực phẩm bằng hình thức online bởi có rất nhiều tài khoản giao bán thực phẩm nhưng chỉ là trung gian, không có sản phẩm, không có cửa hàng, địa chỉ cụ thể.
Việc truy xuất nguồn gốc người bán cũng hết sức khó khăn bởi nhiều bán không đăng ký với các cơ quan chức năng.
Luật pháp hiện hành cũng thiếu những quy định chặt chẽ về các trường hợp này, dẫn đến khó xử lý.
Theo dự kiến, đến ngày 30 tháng 9, Bộ Giao thông Vận tải sẽ khởi công 3 đoạn cao tốc Bắc Nam được chuyển từ gói đầu tư BOT sang đầu tư công, đó là Mai Sơn quốc lộ 45, Vĩnh Hảo Phan Thiết, Phan Thiết Dầu Giây.
Nhưng hiện công tác giải phóng mặt bằng và tái định cư vẫn đang gặp rất nhiều khó khăn.
Ghi nhận về vấn đề này, Báo Lao động cho biết Bộ Giao thông Vận tải đã thực hiện nhiều biện pháp và kiên quyết với các nhà thầu không đủ năng lực hoặc là chậm triển khai.
Các dự án này khi phát hành hồ sơ mời thầu đã ghi rõ điều kiện mỗi liên danh không quá 3 nhà thầu để đảm bảo điều kiện mỗi liên danh này tối thiểu 25% khối lượng.
Điều này nhằm hạn chế tình trạng quá nhiều nhà thầu sẽ bị chia nhỏ dự án.
Sau khi ký hợp đồng 6 tháng, nhà đầu tư sẽ phải thu xếp được tín dụng để triển khai dự án.
Nếu không sẽ thu hồi dự án.
Do tính chất khẩn trương của dự án nên Bộ Giao thông Vận tải đã quy rõ trách nhiệm của các bên liên quan như chủ đầu tư, nhà thầu và địa phương, đồng thời sẽ phạt nặng nhà thầu chậm triển khai dự án.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với trường quay phía Nam để cập nhật những thông tin đáng chú ý khác trong bản tin sáng phương Nam.
Cùng với sự đồng hành của biên tập viên Đào Duy.
Xin mời anh Đào Duy.
Xin kính chào tất cả quý vị.
Sáng phương Nam xin được bắt đầu với một vụ hỏa hoạn tại thành phố Hồ Chí Minh vào chiều tối qua.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang điều tra nguyên nhân vụ cháy tại một căn nhà cạnh chi cục thi hành án dân sự quận 9.
Khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Trước đó vào khoảng 18 h tối 27 tháng 9.
Ngọn lửa bất ngờ bùng phát tại căn nhà hai tầng trên đường Phan Chu Trinh, xa lộ Hà Nội, quận 9.
Lực lượng tại chỗ không phát huy hiệu quả nên lửa lan nhanh.
Uy hiếp sự an toàn của chi cục thi hành án dân sự kế bên.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy nhanh chóng có mặt để triển khai dập lửa.
Ngăn ngừa không cho cháy lan sang khu vực lân cận.
Đảm bảo an toàn cho chi cục thi hành án.
Bước đầu xác định vụ cháy xảy ra tại căn bếp của quán phở.
May mắn không xảy ra thương tích về người.
Sau khi đám cháy được dập tắt, cơ quan điều tra tiến hành khám nghiệm để làm rõ nguyên nhân.
Và thống kê thiệt hại do cháy gây ra.
Thưa quý vị, xổ số được coi là ít nước lợi nhà.
Và vui mừng thì được ví như là trúng số.
Thế nhưng tại Bình Dương lại xảy ra một câu chuyện buồn.
Khi công an thành phố Thuận An đang điều tra vụ việc.
Chủ tiệm bán vé số trên địa bàn của phường Lái Thiêu bị đâm trọng thương.
Nguyên nhân được xác định là do mâu thuẫn trong việc quy đổi vé số trúng thưởng.
Chiều tối ngày 27 tháng 9, một phụ nữ khoảng 40 tuổi đến tiệm vé số.
Để đổi tờ vé số trúng thưởng.
Tại đây, chủ tiệm nghi ngờ là vé số giả.
Nên chờ xác minh chưa đổi ngay.
Nên hai bên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cãi vã.
Một lúc sau đó, năm nam thanh niên kéo đến tiệm vé số.
Cầm theo hung khí lao vào tấn công chủ tiệm vé số.
Và nhân viên đang trực quầy.
Hậu quả khiến hai nạn nhân bị thương nặng.
Sau khi các đối tượng bỏ đi, hai người được đưa đi cấp cứu.
Công an nhận được tin báo có mặt lấy lời khai những người liên quan.
Và tiến hành khám nghiệm hiện trường để điều tra truy xét các đối tượng gây ra vụ việc.
Do ảnh hưởng của vùng xoáy thấp kết hợp với hoạt động của gió mùa Tây Nam.
Một cơn mưa lớn kéo dài từ khoảng 10 giờ sáng ngày 27 tháng 9 năm 2000.
Đã khiến cho nhiều tuyến đường trung tâm thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang bị ngập nặng.
Đây là một điều rất hiếm gặp ở thành phố này.
Những tuyến đường trung tâm thành phố Rạch Giá bị ngập là đường Nguyễn Trung Trực.
Đường Lâm Quang Kỳ, Đống Đa, Lạc Hồng, Nguyễn An Ninh, Chi Lăng, Cô Bắc, phường Vĩnh Lạc.
Nhiều con hẻm và nhà dân trên đường Nguyễn Trung Trực.
Đoạn thuộc phường Vĩnh Lạc, phường An Hòa chìm sâu trong nước.
Tuyến đường Lâm Quang Kỳ, đoạn thuộc phường Vĩnh Lạc ngập.
Khiến việc lưu thông của các phương tiện hết sức khó khăn.
Sau cơn mưa có đoạn nước ngập sâu, người dân phải dắt phương tiện lên các vỉa hè, cây xăng gần đó.
Để đợi nước rút mới có thể đi tiếp.
Nhiều nhà dân thấp hơn mặt đường phải dùng cả bao cát ván trắng để ngăn cho nước không tràn vào nhà.
Đến khoảng hơn 15 giờ, trời vẫn tiếp tục có mưa nhưng nước ngập tại một số tuyến đường đã rút bớt.
Trái ngược với cảnh ngập lụt ở Rạch Giá, Kiên Giang.
Người dân và chính quyền tỉnh Bến Tre đang tranh thủ tích nước vào các ao hồ.
Sẵn sàng ứng phó với thiên tai cực đoan.
Bởi theo dự báo mùa khô năm 2020-2021, tình trạng xâm nhập mặn sẽ khốc liệt hơn.
Huyện Chợ Lách là vùng chuyên trồng cây giống hoa kiển của tỉnh Bến Tre.
Thời điểm này, khô hạn đã qua nhưng nhà vườn vẫn giữ lại những cái ao đất lót bạt nhựa.
Có người còn đào sâu hơn.
Tôn cao thêm bờ.
Mục đích là trữ nước mưa được nhiều hơn. Đài báo thì năm nay là sẽ mặn.
Người tích nước tưới cây, người trữ nước để uống.
Cứ trời mưa, gia đình bà bé lại tranh thủ hứng nước vào 7 chiếc lu xi măng này.
Đến đầu tháng 9, tất cả sẽ được đậy nắp để dành cho mùa khô năm sau.
Tháng 9 thì bắt đầu cái dựa nước mưa lại hết.
Để đậy lại để dành xài.
Còn bình thường thì xài hết cái mưa nữa, xài hết ổng mưa nữa.
Chừng nào gần hết á, cái xúc lại hết.
Rồi mới trữ nước mới giữ lại.
Mùa khô vừa qua, hạn hán và xâm nhập mặn đã gây thiệt hại cho tỉnh Bến Tre.
Khoảng 1.660 tỷ đồng.
khoảng năm mươi bảy hộ dân gặp khó khăn bởi nguồn nước sinh hoạt
Khó khăn về nguồn nước sinh hoạt.
Trước khả năng hạn mặn sẽ lặp lại trong mùa khô tới.
Người dân và chính quyền địa phương đều rất nỗ lực tích trữ nước ngọt ngay từ bây giờ.
Hồ Kênh Lấp có sức chứa gần 1 triệu mét khối nước, cung cấp cho khoảng 200.000 người dân.
Chuẩn bị cho mùa khô sắp tới, tỉnh Bến Tre đang nỗ lực rửa mặn, sổ phèn trước khi tích nước vào hồ.
Hồ chứa Kinh Lấp thì mới đưa vào quản lý khai thác.
Do đó cái độ mặn trong đáy hồ nó còn tích tụ qua nhiều năm.
Do đó tranh thủ lúc này mưa nhiều.
Và độ ngọt trong các kênh còn.
Chúng tôi sổ cống cuối nguồn để rửa mặn đáy hồ.
Sau đó mới tiến hành là trữ ngọt để phục vụ cho mùa hạn mặn 2020-2021 sắp đến.
Trước hết là trữ nước mưa, trữ nước ngọt trước.
Rồi sau đó chúng ta tiến hành thực hiện các cái nhiệm vụ thủy lợi.
Thì lại là chúng ta hàng đập tạm rồi đê bao ngăn mặn các cái cống.
Để cho chúng ta phải chủ động cái nguồn nước.
Làm thế nào trước tiên là chúng ta phải phục vụ cho cái nước sinh hoạt cho con người.
Cái thứ hai là cho gia súc gia cầm phục vụ sản xuất.
Điểm thuận lợi cho tỉnh Bến Tre là hệ.
Thống cống đê bao ngăn mặn ở Ba Tri, Giồng Trôm, Châu Thành đang được dần khép kín.
Khi sắp vào mùa khô, các cống sẽ được đóng kín để giữ lại nước ngọt.
Tránh tình trạng mặn xâm nhập toàn tỉnh như mùa khô vừa qua.
Trong phần tiếp theo, công tác sắp xếp tái định cư tại vùng núi.
Còn gặp nhiều khó khăn, ghi nhận tại Quảng Nam.
Làn đi chợ, việc làm sáng tạo của Hội Phụ nữ phường Điện Biên đã lan tỏa thông điệp chung tay bảo vệ môi trường.
Mở đầu phần tin tức giao thông sáng nay sẽ là một tình huống vừa được camera hành trình của một tài xế ghi lại trên cầu Mây, huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Đó là clip cảnh tượng nhóm thanh niên đội đầu lân bất ngờ lao ra giữa đường để chặn đầu xe ô tô.
Đây là một hành động rất nguy hiểm đến các phương tiện lưu thông trên đường cũng như là chính.
Nhóm thanh niên này và hành động này cần phải được lên án và sớm có biện pháp xử lý để ngăn chặn những vụ việc tương tự xảy ra.
Chuyển sang một thông tin khác.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết trong 9 tháng đầu năm 2020.
Cả nước đã xảy ra hơn 10.000 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết hơn 4.800 người.
Bị thương hơn 7.600 người.
Tai nạn giao thông năm nay đã giảm hơn 2.300 vụ.
Giảm 783 người chết và hơn 2.000 người bị thương.
Trong đó đường bộ xảy ra trên 5.800 vụ.
Làm chết hơn 4.700 người.
Bị thương hơn 3.000 người.
Đường sắt xảy ra 71 vụ.
Làm chết 57 người.
Bị thương 16 người.
Đường thủy xảy ra 50 vụ.
làm chết 40 người.
làm bị thương 5 người.
Hàng hải đã xảy ra 10 vụ.
Làm chết 9 người.
Và không có người bị thương.
Chỉ tính riêng trong tháng 9.
Cả nước đã xảy ra gần 1.200 vụ.
Tai nạn giao thông.
làm chết trên 530 người.
Và làm bị thương gần 900 người.
So với tháng cùng kỳ của năm ngoái.
Đã giảm 160 vụ.
Giảm 29 người chết.
Và giảm 150 người bị thương.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết.
Để ngăn chặn đầu cơ vé.
Trong đợt vận chuyển hành khách Tết Tân Sửu 2021 sắp tới.
Ngành đường sắt quy định mức phí đổi trả vé lên đến.

Cụ thể này tùy vào thời gian đi tàu và quãng đường.
Theo đó, đối với vé cá nhân.
Trả vé trước giờ tàu chạy từ 10 giờ đến 24 giờ.
Lệ phí là 30% giá vé.
Từ 1 ngày đến dưới 5 ngày.
Lệ phí là 20% giá vé.
Từ 5 ngày trở lên.
Lệ phí là 10% giá vé.
Đối với vé tập thể.
Nếu trả vé trước giờ tàu chạy từ 1 ngày đến 5 ngày.
Lệ phí là 30% giá vé.
Từ 5 ngày đến 10 ngày.
Lệ phí là 20% giá vé.
Và từ 10 ngày trở lên.
Lệ phí là 10%.
Giá vé.

Trả vé trước giờ tàu chạy.
Từ 4 h đến dưới 24 h.
Lệ phí là 20% giá vé.
Từ 20 giờ trở lên.
Lệ phí là 10% giá vé.
Vé tập thể trả vé trước giờ tàu chạy.
Từ 24 giờ đến dưới 72 giờ.
Lệ phí là 20% giá vé.
Và từ 72 giờ trở lên.
Lệ phí là 10% giá vé.
Trước những diễn biến phức tạp.
Do mưa lớn đã làm hai người chết.
Và một số người bị thương xảy ra trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Ban chỉ huy.
Phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các huyện.
Đang khẩn trương khắc phục thiệt hại.
Đồng thời chủ động thực hiện sơ tán người dân đến nơi an toàn.
Cụ thể tại huyện Hạ Hòa.
Chính quyền địa phương các cấp đã tổ chức thăm hỏi.
Động viên đối với những gia đình có người bị tử vong.
Đồng thời khẩn trương đưa người bị thương đi cấp cứu.
Đối với các tuyến giao thông.
Bị tràn nứt, lực lượng chức năng triển khai.
Cắm biển cảnh báo.
Và bố trí cán bộ tuần tra canh gác.
Đặc biệt, tại khu vực sạt lở làm chết và bị thương nhiều người dân, Ban chỉ huy phòng chống.
Thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Hạ Hòa.
Chỉ đạo các lực lượng thực hiện di rời hỗ trợ người dân.
Và tài sản đến nơi an toàn.
Còn tại xã Phương Xá.
Huyện Cẩm Khê.
Nhiều tuyến đường liên thôn trên địa bàn bị ngập sâu.
Nước tràn vào nhà các hộ dân.
Làm ảnh hưởng tới đời sống sinh hoạt.
Nhiều hộ dân đã phải di chuyển đồ đạc để chạy ngập.
Các xã Yển Khê, Thanh Cù.
Huyện Thanh Ba.
Nhiều nhà dân và một số tuyến đường đã bị ngập cục bộ.
Làm ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân.
Mưa lớn đã làm ngập nhiều đập tràn.
Gây khó khăn cho việc di chuyển của người dân.
Tại các xã Xuân Viên, Trung Sơn, huyện Yên Lập.
Thưa quý vị, với đồng bào dân tộc thiểu số.
Ở miền núi thì việc sắp xếp lại dân cư.
Có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Trong việc ổn định đời sống, phát triển kinh tế xã hội.
Và phòng tránh thiên tai.
Tuy nhiên đây cũng được xem là một bài toán nan giải.
Ở các tỉnh miền núi.
Tại tỉnh Quảng Nam, để giải quyết vấn đề này.
từ năm hai nghìn mười bảy
Ủy ban nhân dân tỉnh đã triển khai đề án.
Sắp xếp lại dân cư 9 huyện miền núi.
Với gần 18 hộ gia đình.
Nguồn lực tài chính để thực hiện.
Thì không thiếu, thế nhưng tiến độ sắp xếp.
Lại dân cư tại miền núi còn chậm.
Do vướng phải nhiều khó khăn.
Khu tái định cư thôn A Ro, xã Lăng.
Huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Nhà cửa được xây dựng khang trang, thoáng đẳng.
Hệ thống điện nước được kéo đến tận nhà.
Bà con ai nấy đều phấn khởi.
Bởi cách đây vài năm trước.
Mỗi khi đến mùa mưa lũ.
Anh Bờ Linh Ho cùng nhiều người dân khác.
Phải sống trong sự thấp thỏm lo âu.
Vì định cư ven sườn núi.
Lại có độ dốc lớn.
Nguy cơ sạt lở là điều không thể nào tránh khỏi.
Vậy nên khi nhà nước triển khai.
Đề án sắp xếp lại dân cư.
Bà con đều đồng lòng hiến đất cây trồng.
Để chung tay xây dựng.
Nhân dân rất vui.
Rất an tâm.
Trong việc sinh hoạt, đặc biệt.
Trẻ em đến trường.
Rồi lần này cũng có.
Có nước sinh hoạt.
Nhân dân đều.
An tâm tư tưởng.
Đời sống của dân cũng rất khổ.
Trong thời gian mưa lụt.
Không biết là như thế nào là thế.
Rừng núi thì cũng bị lở.
Thì không biết là nhà ở đây có lỡ hay không.
Ở đây thì ổn định rồi.
Nhà nước là có ủi mặt bằng rồi.
Đề án sắp xếp lại dân cư.
Được Ủy ban Nhân dân tỉnh.